Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành công điện về đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và lễ hội xuân năm 2022.
Yêu cầu xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về tốc độ, chở quá tải trọng, quá số người quy định, tăng giá trái phép quy định.
Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, đảm bảo an toàn giao thông và phòng chống hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lễ hội xuân năm 2022, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường kiểm tra, ngăn ngừa lái xe vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng, quá số người quy định.
Tăng giá vé trái quy định, đảm bảo an ninh trật tự tại các cảng hàng không, nhà ga, bến xe và các địa điểm du lịch.